Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Trần Hữu Tiệp.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Mỏ và Xuất nhập khẩu khoáng sản miền Trung.
Gọi tắt là công ty MTM và 14 đồng phạm trong vụ thao túng giả chứng khoán.
Vụ thao túng giá chứng khoán chiếm đoạt tài sản giả mạo công tác có liên quan tới cổ phiếu của MTM.
Cùng ra hầu tòa với bị cáo Trần Hữu Tiệp trong vụ án này còn có 14 bị cáo bị Viện Kiểm sát truy tố về các tội.
Thao túng giá chứng khoán, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, giả mạo trong công tác.
Theo cáo trạng năm 2010, Nguyễn Hữu Dĩnh, nguyên giám đốc công ty cổ phần khoáng sản Nari Hamiko.
Mua lại hồ sơ pháp lý của công ty MTM.
Doanh nghiệp này không hoạt động, không có vốn nhưng các đối tượng làm giả hồ sơ thể hiện.
Năm 2014, MTM có.
103 cổ đông sở hữu 31 triệu cổ phần, tương đương 310 tỷ đồng.
Làm giả chứng từ tăng vốn thực góp lên 310 tỷ đồng nhằm đủ điều kiện niêm yết trên sản chứng khoán.
Để làm giả được hồ sơ nói trên, Tiệp, Dĩnh và các đồng phạm đã móc nối với cán bộ một số ngân hàng.
Làm giả hợp thức hóa chứng từ, rút 485 tỷ đồng, thể hiện việc góp vốn của các cổ đông và doanh số kinh doanh.
Của công ty MTM, sau đó các bị cáo đã cấu kết đưa cổ phiếu MTM được giao dịch trên thị trường chứng khoán.
Tính đến thời điểm vụ án bị phát hiện vào tháng 6 năm 2016, đã có 1.156 người đứng tên sở hữu cổ phiếu ảo của doanh nghiệp này.
Cơ quan công tố xác định Trần Hữu Tiệp cùng với các đồng phạm đã thực hiện các hành vi gian dối, lừa đảo.
Thao túng cổ phiếu MTM gây thiệt hại hơn 56 tỷ đồng, trong đó lừa đảo chiếm đoạt hơn 53 tỷ đồng.
Của các nhà đầu tư cổ phiếu MTM. Ngoài ra, Tiệp còn có hành vi lừa bán cổ phiếu của MTM cho hai người khác.
Để chiếm đoạt 355 triệu đồng.
Nếu người vay tiền chậm trả, các đối tượng sẽ lập tức đe dọa ném chất bẩn vào nhà hoặc là đánh đập con nợ.
Trước thực trạng này, ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương đã tạm giữ 3 đối tượng.
Để điều tra về hành vi cho vay nặng lãi.
Ba đối tượng là Đồng Văn Thắng sinh năm 1985, Nguyễn Văn Sơn sinh năm 1995 và Bùi Quang Đông sinh năm 1998 cùng quê Hải Dương.
Theo điều tra, từ cuối năm 2017, đối tượng Thắng.
Đến tạm trú tại phường Phú Lợi, thành phố Thủ Dầu Một và hoạt động cho vay nặng lãi.
Đối với người dân trên địa bàn thành phố Thủ Dầu Một và thị xã Tân Uyên.
Thời gian này Thắng thuê Sơn và Đông để phụ giúp việc cho vay, đòi nợ hàng ngày.
Nếu người vay chậm trả nợ, các đối tượng này sẽ đe dọa, chửi bới, đánh đập, ném chất bẩn vào nhà để khủng bố tinh thần con nợ.
Ngày 18 tháng 4, lực lượng chức năng đã bắt quả tang đối tượng Thắng đang đánh bà Cao Lan Thơm.
Ngụ tại xã Phú Chánh, thị xã Tân Uyên vì bà Thơm vay tiền của Thắng nhưng chậm trả.
Khám xét nơi ở của đối tượng Thắng, lực lượng công an đã thu giữ nhiều hồ sơ, giấy vay nợ, sổ hộ khẩu, giấy chứng minh nhân dân và một số các đối tượng đã sử dụng để ghi nợ.
Tại thời điểm bị bắt, lực lượng chức năng đã xác định đối tượng Thắng đang cho 30 người vay nợ với mức lãi suất 0,67% một ngày.
Cao hơn mức lãi suất mà pháp luật quy định, các đối tượng đã thu lợi bất chính hơn 100 triệu đồng.
Một đối tượng đã gây hỏa hoạn khiến một gia chủ 76 tuổi bị bỏng nặng khi mà đối tượng này không ăn trộm được 2 triệu đồng.
Vụ việc vừa xảy ra vào đêm ngày 30 tháng 4 tại Hải Lăng, Quảng Trị.
Đối tượng tên là Lê Sĩ Dũng, sinh năm 1978, trú tại xã Hải Tân, huyện Hải Lăng.
Đêm ngày 30 tháng 4, Dũng đã mang theo nửa lít xăng đột nhập vào nhà bà Lê Thị Thỉ, sinh năm 1943, trú cùng thôn.
Dũng đã đổ xăng lên giường nơi bà Thị đang ngủ say và châm lửa đốt.
Khiến nạn nhân bị bỏng nặng phải đi cấp cứu tại bệnh viện.
Tại cơ quan công an, Dũng khai nhận vào tối ngày 28 tháng 4, lẻn vào nhà bà Thị trộm 2 triệu đồng.
Thì bị bà Thị phát hiện la mắng.
Tức tối, đêm ngày 30 tháng 4, Dũng quay lại trả thù nạn nhân.
Thưa quý vị, thời gian gần đây trên địa bàn huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Xảy ra vụ một số kẻ gian đã phá cửa, đột nhập vào các đền miếu để lấy trộm trong các hòm công đức.
Các đối tượng này gây án lại chủ yếu là.
Các thanh thiếu niên nghiện game online nên tìm cách đi trộm.
Sau đây là phản ánh của phóng viên INTV Thái Bình.
Lợi dụng đêm tối không có người trông coi, ngày 25 tháng 2 năm 2000.
Kẻ gian đã đột nhập vào đền thờ thôn Trà Bôi, xã Thụy Liên, huyện Thái Thụy.
Dùng kìm cộng lực phá khóa cửa và khóa hỏng công đức để trộm cắp tiền.
Cùng khoảng thời gian này, nhiều đền miếu trên địa bàn huyện Thái Thụy cũng bị trộm đột nhập.
Lấy đi số tiền công đức.
Tôi về tôi báo cáo với lại.
Trưởng ban khánh tiết ra mở cửa đình thì như vậy là khóa cửa cổng là bị cắt.
Nhưng mà không mở được thì phát hiện ra vào trong nhà là thấy mất hòm công đức.
Công an huyện Thái Thụy đã xác lập chuyên án để điều tra truy xét đối tượng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thái Thụy đã bắt giữ Vũ Quang Đạt và Tô Văn Duy.
Cùng sinh năm 2002 và cùng chú xã Thụy Hà, huyện Thái Thụy là thủ phạm gây án.
Trước cơ quan điều tra, các đối tượng đã khai nhận.
Do thiếu tiền chơi game nên từ tháng 10 năm 2018 đến nay.
Chúng đã thực hiện 6 vụ trộm tài sản trong các đền, miếu và nhà dân trên địa bàn.
Em lại chở nhau xuống dưới Thụy Xuân.
Thế là bọn em dừng xe ở trước cửa miếu, bọn em quan sát trước sau thấy không có người.
Thế là Đạt mở cổng đi vào.
Xong rồi bọn em thấy cửa khóa, bọn em cắt khóa cửa.
Cắt xong bọn em thấy có hòm công đức ở bên trong.
Rồi Đạt bẻ hòm móc tiền, bọn em chia đôi.
Mà số tiền đấy em mới đạt để chơi điện tử với lại tiêu xài cá nhân ạ.
Lang thang, nghiện game và thường xuyên hoạt động vào ban đêm.
Thì các đối tượng với phương thức quá trình triệu tập lên làm việc.
Các đối tượng đã khai nhận với phương thức thủ đoạn là dùng kìm cộng lực.
Cắt các khóa tại các chùa, đình chùa trên địa bàn toàn huyện.
Thực hiện rất nhiều vụ trộm cắp.
Ngoài cái việc trộm cắp tiền.
Trong hòm công đức thì các đối tượng còn trộm cắp vặt trong nhà dân.
Qua cái vụ việc trên thì đối với lại các nhà đình chùa cũng như là các nơi công cộng.
Thì người dân nên nêu cao tinh thần cảnh giác, bảo vệ tài sản.
Thậm chí là cần thiết thì cũng có thể là tăng cường các công cụ.
Thiết bị cần thiết để phục vụ quản lý việc bảo quản tài sản.
Những vụ việc xảy ra cho thấy.
Con đường từ nghiện game online tới vi phạm pháp luật là con đường rất ngắn.
Nếu những thanh thiếu niên thiếu sự giám sát, quản lý chặt chẽ từ phía gia đình, nhà trường.
Học sinh đã nghiện game online kéo theo hàng loạt hệ lụy.
Như sa sút về thể lực và tinh thần, trầm cảm.
Đặc biệt là dễ dẫn đến các hành vi trộm cắp để có tiền chơi game.
Nguy hiểm hơn là dẫn đến hành vi bạo lực.
Do vậy, cùng với sự vào cuộc của các lực lượng chức năng.
Nhà trường và gia đình cũng cần có nỗ lực hơn nữa trong việc giáo dục.
Tuyên truyền để thanh thiếu niên hiểu rõ tác hại của game online.
Và những hệ lụy vi phạm pháp luật do tình trạng nghiện game gây ra.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông cho biết.
Đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Phan Trọng Hà sinh năm 1994.
Trú tại xã Nâm Giang, huyện Đắk Song để điều tra làm rõ về hành vi.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trưa ngày 16 tháng 4 năm 2018, trong lúc ngồi uống rượu với anh Điểu Lương.
Và một số người bạn, Phan Trọng Hà đã mượn chiếc xe máy của anh Điểu Lương.
Để đi giải quyết công việc.
Trên đường đi, Hà đã nảy sinh ý định chiếm đoạt chiếc xe máy của anh Điểu Lương.
Nên đã chạy chiếc xe máy vừa mượn được về tỉnh Bình Dương chơi.
Và sử dụng chiếc xe máy làm phương tiện đi lại.
Sau đó, Hà lấy biển số xe của người bạn gắn vào chiếc xe mà Hà đã chiếm đoạt của anh Lương.
Trước Tết Nguyên đán 2019, Hà về nhà và đến ngày 14 tháng 2 năm 2019.
Phát hiện Hà đang đi làm rẫy ở huyện Đắk Song nên anh Điểu Lương.
Đã đến công an huyện Đắk Song trình báo sự việc.
Vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Song tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ một vụ vận chuyển 1,6 tạ nội tạng động vật.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Theo đó, vào khoảng 11 h 30 phút ngày 2 tháng 5 tại khu vực xã Nghi Liên, thành phố Vinh.
Tổ công tác nhận được tin báo về việc có một xe ô tô tải màu trắng.
Mang biển số 37C 290.
Nghi chở động vật hoang dã, tổ công tác đã phối hợp với công an thành phố Vinh.
Yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe có 3 thùng các tông được bọc kỹ.
Bên trong có chứa 160 kg nội tạng động vật không rõ nhãn mác.
Không có nguồn gốc xuất xứ.
Toàn bộ số nội tạng này đã bốc mùi hôi thối, có hiện tượng đổi màu.
Theo khai báo của chủ xe, số hàng này được vận chuyển từ thành phố Vinh.
Lên huyện Đô Lương để tiêu thụ.

To kèm theo rông lốc sét. Mưa lớn và rông lốc đã gây thiệt hại lớn cho một số địa phương. Thông tin ban đầu về những thiệt hại do mưa lớn từ 8 tỉnh Lào Cai,
Tuyên Quang, Yên Bái, Hà Giang, Bắc Cạn, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh cho thấy.
Từ ngày 24 tháng 4 đến ngày 1 tháng 5, rông lốc xảy ra đã làm một người chết.
Do nhà sập trong cơn lốc, một người bị thương, 55 nhà bị sập.
Nhà và 56 công trình phụ bị tốc mái hư hỏng, 15 điểm trường bị tốc mái.
Cột điện bị đổ, 300 mét đường dây cao thế bị đứt, 1.112 hecta lúa.
Hecta hoa màu, 20 hecta cây ăn quả, hàng nghìn cây keo bị thiệt hại.
Con gia súc, 3.300 con gia cầm bị chết.
Trong khi đó vào giữa trưa ngày hôm nay, một nhà hàng nổi tại Hồ Tây, Hà Nội.
Đã bị bỏ hoang từ lâu, bất ngờ bốc cháy ngùn ngụt tạo thành một cột khói đen.
Người dân cho biết vào khoảng 11 giờ trưa ngày hôm nay, một ngọn lửa đã bùng lên dữ dội.
Kèm theo khói đen nghi ngút tại khu vực gần công viên nước Hồ Tây.
Nơi các du thuyền, nhà hàng từng kinh doanh trên Hồ Tây phải dừng hoạt động.
Được kéo về tập kết tại đây. Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã điều hai xe cứu hỏa đến.
Hiện trường, sau khoảng 20 phút đám cháy đã được khống chế. Nguyên nhân của vụ cháy hiện đang được điều tra.
Một thông tin đáng chú ý khác, giá xăng E5 RON 92 tăng 985 đồng một lít, xăng RON 95 3 tăng 956 đồng một lít.
Giá các loại dầu tăng từ 311 đến 363 đồng một lít hoặc kg.
Liên Bộ Công Thương Tài chính mới đây có thông tin điều hành giá xăng dầu thực hiện từ 16 giờ ngày hôm nay.
Mùng 2 tháng 5. Theo đó, giá xăng E5 RON 92 tăng 980 đồng.
985 đồng một lít, xăng RON 95 3 tăng 956 đồng một lít, dầu diesel 0.05S tăng 311 đồng một lít.
Dầu hỏa tăng 363 đồng một lít, dầu mazut 180 CST 3.5S tăng 385 đồng một kg.
Như vậy, giá bán các mặt hàng xăng dầu được điều chỉnh như sau.
Xăng E5 RON 92 tăng lên 20.688 đồng một lít, xăng RON 95 3 tăng 22.191 đồng một lít, dầu diesel 0.05S tăng lên 17.695 đồng một lít.
Dầu hỏa có giá bán mới.
16.625 đồng một lít, dầu mazut 180 CST 3.5S sau khi điều chỉnh tăng lên 16.002 đồng một kg.
Thưa quý vị, vaccine do Viện Huyết Thanh Ấn Độ sản xuất có thành phần kháng nguyên tương tự với loại vaccine 5 trong 1 Quinvaxem và Combify.
Theo Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm, ngoài bảng số liệu trên, các học sinh cần tham khảo bảng điểm chuẩn lớp 10 của những năm trước.
Cộng với việc xác định học lực của mình để quyết định chọn nguyện vọng vào lớp 10.
Học sinh có thể điều chỉnh nguyện vọng từ hôm nay ngày 2 tháng 5 đến hết ngày 8 tháng 5 năm hai nghìn.
Thưa quý vị, nắng nóng kéo dài khiến cho một số con sông rạch tại vùng chuyên canh rau màu ở xã Lý Văn Lâm.
Thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau, nơi cung cấp các loại rau củ tươi sống cho toàn địa bàn thành phố, đang cảm thấy tuyệt vọng vì hạn mặn.
Chi cục Thủy lợi tỉnh Cà Mau cho biết qua đợt kiểm tra độ mặn tháng 4, khu vực vùng ngọt hóa và các huyện thành phố trên địa bàn cho thấy độ mặn khá cao.
Thực tế khu vực ngọt hóa của tỉnh Cà Mau, nước kênh đã kiệt, nhiều ao đìa bên trong của dân dần cạn nước.
Ông Lê Văn Hùng đầu tư gần trăm triệu đồng để làm hồ chứa nước, tuy nhiên do nắng nóng kéo dài, con kênh dùng để cung cấp nước đã cạn khô, nên dù trong hồ vẫn còn nước nhưng không dám xuống giống. Nó thiếu nước, thành ra cái năm nay là cái hạn hán nó hơi căng rồi, cái sông nó hơi cạn, thành ra cái nước tưới nó không nhu cầu.
Từ đầu năm tới nay, nắng nóng gây gắt đã làm ảnh hưởng rất nhiều đến việc trồng màu của người dân địa phương.
Vì vậy nhiều cánh đồng dù đã làm đất xong nhưng đành bỏ đấy.
Thiếu nước sản xuất và sinh hoạt trên địa bàn.
Nhiều địa phương đã triển khai nạo vét kênh mương, gia cố đắp đập ngăn mặn, duy tu sửa chữa công trình phục vụ phòng chống hạn mặn.
Tuy nhiên, tình hình xem ra vẫn không khả thi.
Thì ở đây ngập mặn hết trơn, có nước nhưng ngập mặn.
Ở đây bà con ta sống khổ lắm.
Dưa với rau đồ ta trồng đâu được.
Nhằm hộ bỏ không, còn nhằm hộ kiếm nước, gán kiếm nước lên mà tưới.
Như giờ lá héo hết trơn rồi, đâu có đủ nước tưới đâu.
Theo người dân Cà Mau, năm nay mực nước mặn vào ngày một nhanh hơn.
Ngoài việc thiếu nguồn nước phục vụ cho sinh hoạt và sản xuất nông nghiệp.
Thì những dòng sông kênh rạch khô hạn như thế này cũng khiến việc đi lại của người dân gặp nhiều khó khăn.
Hạn mặn không chỉ ảnh hưởng tới việc sản xuất nông nghiệp.
Tại huyện U Minh, một trong những thủ phủ nuôi tôm của Cà Mau.
Người nuôi tôm cũng đang điêu đứng vì hạn hán và xâm nhập mặn vào giai đoạn khốc liệt.
Môi trường nuôi ô nhiễm khiến tôm chết hàng loạt ở nhiều nơi.
tỷ lệ tôm chết đã lên tới 80%, một con số báo động.
Trong báo cáo mới nhất của Sở Công Thương Tp Hcm, tỷ lệ nông sản vào các hệ thống siêu thị hiện đại chỉ chiếm khoảng 10%.
Còn lại hàng hóa nông sản được bán tự do ở các chợ, cửa hàng bán lẻ.
Mặc dù muốn nâng tỷ lệ này lên, nhưng việc đưa nông sản sạch vào kênh phân phối hiện đại cũng gặp không ít rào cản.
Theo Sở Công Thương tỉnh Đồng Tháp, hiện có nhiều nguyên nhân chính dẫn đến việc nông sản sạch bị hạn chế.
Vào các kênh siêu thị hiện đại như hàng hóa bị nợ 45 ngày mới được thanh toán.
Nông dân phải sản xuất ít nhất ba mặt hàng trở lên thì siêu thị mới thu nhận.
Tiếp đến là một số siêu thị yêu cầu nông dân phải vận chuyển hàng hóa đến các địa điểm trong hệ thống phân phối.
Hay nông dân bị hạn chế về mặt bao bì.
Các cái siêu thị, các cái cơ sở phân phối hiện đại đó thì người ta cần những cái bao bì nó tốt hơn chút.
Vấn đề này cái người nông dân thực hiện cũng hơi bị khó.
Những cái sản phẩm làm ra, sản phẩm thì tốt nhưng bao bì thì không bắt mắt.
Khó cạnh tranh hoặc là bao bì in ấn những cái thông tin nó không có đầy đủ.
Nông dân hiện nay người ta đang thiếu cái đó, thiếu cái kiến thức đó rất là lớn.
Thêm vào đó, một số siêu thị đưa ra mức chiết khấu lên tới 20 ba mươi.
Chưa kể những chi phí không chính thức khác để o ép nhà cung ứng.
Hậu quả của vấn đề này không chỉ hạn chế nông sản được đưa vào siêu thị.
Mà còn làm giảm khả năng tiếp cận của người tiêu dùng ở các kênh phân phối hiện đại.
Các siêu thị cũng phải thống nhất với nhau về một cái.
Tiêu chuẩn chung nào đó có thể dựa trên tiêu chuẩn VietGAP của nhà nước ban hành.
Để làm một cái căn cứ cơ bản, sau đó bổ sung thêm những cái tiêu chuẩn thị trường khác.
Như tiêu chuẩn bao bì đóng gói, tiêu chuẩn chất lượng, v v.
Và khi đồng nhất với nhau, đồng thuận với nhau để áp dụng tiêu chuẩn đó.
Thì có nghĩa là các nhà phân phối đã có một cái quyền lực thị trường đủ lớn.
Để phát tín hiệu cho các nhà sản xuất và buộc các nhà sản xuất.
Phải sản xuất đúng cái yêu cầu đó thì mới bán được cho siêu thị.
Các chuyên gia cũng nhận định đưa nông sản vào kênh phân phối hiện đại.
Với tỷ lệ hơn 90% là điều có thể làm được.
Để làm được điều này, cần có sự vào cuộc của cả ba nhà.
Nhà sản xuất, nhà phân phối và nhà nước để vừa đảm bảo tỷ lệ lợi nhuận.
Của các bên, vừa giúp nâng cao giá trị nông sản Việt trên sân nhà.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại nhịp sống 24 trên 7 ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Quang Huy xin mời quý vị cùng quay trở lại Hà Nội tiếp tục bản tin an ninh.

Tiếp tục các hoạt động trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Trung Quốc.
Vừa qua, đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam do đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã đến thăm và làm việc.
Với công an thành phố Ninh Ba, tỉnh Chiết Giang.
Tại thành phố Ninh Ba, tỉnh Chiết Giang, đồng chí Lê Vĩ Đình, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Kiêm giám đốc công an thành phố Ninh Ba, tỉnh Chiết Giang.
Nhiệt liệt chào mừng chuyến thăm của đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành.
Và đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam bày tỏ mong muốn trên cương vị của mình.
Đồng chí Thứ trưởng tiếp tục quan tâm, chỉ đạo, tạo điều kiện để Công an thành phố Ninh Ba.
Tỉnh Chiết Giang, tăng cường hợp tác với công an các đơn vị địa phương của Việt Nam.
Nhất là trong công tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Chúc mừng những thành tựu mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Ninh Ba.
Tỉnh Chiết Giang đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị thời gian tới, Công an thành phố Ninh Ba, tỉnh Chiết Giang.
Cần tăng cường hợp tác với công an các đơn vị địa phương của Việt Nam trên các lĩnh vực.
Như đấu tranh với tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm ma túy, tội phạm mua bán người.
Và quản lý đô thị trong thời đại công nghệ số.
Tiếp đó, đồng chí Thứ trưởng và đoàn công tác đã đến thăm Trung tâm Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Và chi đội cảnh sát đặc nhiệm công an thành phố Ninh Ba, tỉnh Chiết Giang.
Để các hoạt động kỷ niệm 65 năm chiến thắng Điện Biên Phủ trên địa bàn tỉnh.
Được diễn ra một cách an toàn tuyệt đối. Sáng nay, Công an tỉnh Điện Biên đã kiểm tra công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tại một số địa điểm diễn ra các hoạt động kỷ niệm 65 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Kiểm tra khu vực đoạn đường Cổng Trào, thành phố Điện Biên Phủ, lãnh đạo công an tỉnh Điện Biên yêu cầu.
Các đơn vị chức năng, nhất là lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động cần có kế hoạch cụ thể.
Chi tiết, phân luồng, điều tiết giao thông, đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông cho cuộc đua xe đạp.
Về Điện Biên Phủ 2019, Cúp báo Quân đội Nhân dân diễn ra vào ngày 5 tháng 5 thuận lợi, an toàn.
Quảng trường mùng 7 tháng 5 là điểm diễn ra chương trình nghệ thuật và bắn pháo hoa tối ngày mùng 5 tháng 5.
Chính vì vậy, các lực lượng chức năng của công an tỉnh, công an thành phố phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương.
Các sở ban ngành triển khai tốt kế hoạch, phương án đảm bảo an ninh trật tự.
Còn tại sân vận động tỉnh, nơi diễn ra lễ meeting kỷ niệm 65 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Đoàn công tác yêu cầu công an tỉnh cần bố trí lực lượng, sắp xếp các đoàn xe của các đồng chí lãnh đạo đến dự meeting.
Theo đúng kế hoạch, lực lượng cảnh sát giao thông cần điều tiết giao thông đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Trong kỳ thi Olympic toán sinh viên toàn quốc năm 2019 vừa kết thúc cách đây ít ngày.
Đội tuyển của trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân đã đạt thành tích xuất sắc khi cả 10 em đi thi đều đạt giải cao.
Trong đó có 2 giải nhất, 4 giải nhì và 3 giải ba.
Kỳ thi Olympic Toán học sinh viên là một hoạt động thường niên do Hội Toán học Việt Nam phối hợp với các đơn vị giáo dục tổ chức.
Bắt đầu từ năm 1993 nhằm tạo động lực thúc đẩy, nâng cao chất lượng dạy, học toán và phong trào học tập trong sinh viên, học sinh.
Qua đó phát hiện, bồi dưỡng những sinh viên, học sinh giỏi toán từ các cấp học.
Trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân nằm trong khối các trường không chuyên khi phải cạnh tranh với các trường chuyên về toán học.
Như trường Đại học Khoa học Tự nhiên, Đại học Sư phạm, Đại học Bách khoa Hà Nội.
Tuy nhiên, đội tuyển của nhà trường đã đạt được những thành tích đáng tự hào khi cả 10 sinh viên dự thi đều đạt giải cao.
Điều đáng nói là đây là năm thứ tư liên tiếp đội tuyển của nhà trường liên tục đạt giải cao tại kỳ thi Olympic toán sinh viên toàn quốc.
2018 thì các em đội tuyển đạt được 4 huy chương vàng, 3 huy chương bạc và 2 huy chương đồng. Còn năm 2019 là tháng vừa rồi thì các em đạt được 2 huy chương vàng, 4 huy chương bạc và 4 huy chương đồng.
Trong số các bạn sinh viên của nhà trường tham dự kỳ thi Olympic toán sinh viên toàn quốc.
Có những em đạt bề dày thành tích qua các năm.
Phùng Anh Tú là một trong những sinh viên như vậy.
Bạn sinh viên này đã 3 lần tham dự và đều đạt giải nhất nhì Olympic về toán sinh viên toàn quốc.
Thành tích đáng tự hào này cũng mang lại cho Tú nhiều kỷ niệm đáng nhớ.
Tôi nhớ một lần là có năm năm thi thứ hai.
Trong thời gian thi thì rất là mất bình tĩnh.
Nhưng mà tôi đã cố gắng lấy hết sự quyết tâm của mình và cũng nhờ sự cổ động của bạn bè.
Thầy cô nên là đã quyết tâm và rất là may mắn là đã giành được giải nhất, được huy chương vàng năm đó. Sở dĩ.
Kỹ thuật hậu cần Công an Nhân dân đạt được những thành tích cao như vậy trong các kỳ thi Olympic toán sinh viên toàn quốc nói riêng.
Và các môn khoa học cơ bản nói chung, xuất phát từ chính phương châm chỉ đạo của nhà trường trong việc thúc đẩy phong trào học tập.
Cụ thể như các lãnh đạo khoa, phòng, trung tâm và các đơn vị khác luôn tạo điều kiện tốt nhất.
Để các câu lạc bộ, các đội tuyển có điều kiện tốt nhất để ôn luyện thi đấu.
Kết quả, riêng đội tuyển toán học của nhà trường tham gia kỳ thi Olympic toán sinh viên toàn quốc từ năm 2015 đến nay.
Đều đạt kết quả tăng dần về số lượng và chất lượng giải qua các năm.
Nhà trường đánh giá rất cao cái phong trào học toán ở trong sinh viên trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân.
Với xác định như vậy thì nhà trường luôn luôn quan tâm tạo điều kiện hết sức cụ thể.
Là đưa hẳn cái phong trào Olympic vào đầu, vào kế hoạch chương trình năm học.
Như vậy thì các em thẩm thấu được kiến thức rất là lớn hàng năm chứ không phải đến cái mùa thi mới học.
Hàng năm, hàng tháng, hàng ngày dẫn đến là cái phong trào học toán, yêu toán ở trường được thổi vào.
Làm cái nền yêu say mê toán học, say mê khoa học công nghệ của các em được đẩy lên.
Và như vậy thì là thành tích của em rất là tốt.
Kỳ thi Olympic Toán sinh viên toàn quốc năm nay diễn ra từ ngày 2 đến ngày 5 tháng 4 tại trường Đại học Nha Trang.
Với sự tham gia của 90 trường đại học, học viện, cao đẳng và trường trung học phổ thông chuyên trên toàn quốc.
Với 650 thí sinh.
Trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân tham gia thi khối sinh viên ở.
Môn đại số và giải tích.